Thưa quý vị, Phú Quốc cần có thêm một quyết định 178 mới, trong đó có các cơ chế chính sách đặc thù phát triển Phú Quốc trong giai đoạn mới.
Với quyết tâm xây dựng Phú Quốc thành trung tâm dịch vụ du lịch sinh thái chất lượng cao, du lịch biển đảo tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Kết nối với các trung tâm kinh tế lớn trong khu vực và thế giới, khẳng định thương hiệu du lịch Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại hội nghị tổng kết quyết định 178/2004 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án phát triển tổng thể đảo Phú Quốc đến năm 2010 và tầm nhìn đến năm 2020 vừa diễn ra vào sáng nay tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Cùng tham dự hội nghị có các lãnh đạo các bộ ngành địa phương, các chuyên gia nhà khoa học và doanh nghiệp.
Qua gần 20 năm triển khai thực hiện quyết định số 178, tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt gần 19,6% một năm.
Hầu hết các chỉ tiêu kinh tế xã hội đều tăng, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng, tăng nhanh tỷ trọng thương mại dịch vụ công nghiệp xây dựng, giảm về nông nghiệp.
Tổng thu ngân sách nhà nước tăng cao qua các năm, đóng góp lớn cho ngân sách chung của tỉnh.
Trong 5 năm trở lại đây, Phú Quốc không những tự chủ ngân sách mà còn điều tiết lại cho ngân sách tỉnh.
Từ một địa phương không có dự án đầu tư nào thì đến năm 2023 đã thu hút 321 dự án đầu tư, tổng vốn đầu tư đăng ký trên 412.000 tỷ đồng, chiếm trên 42% tổng số dự án toàn tỉnh.
Hiện Phú Quốc có trên 4.400 doanh nghiệp với số vốn đăng ký trên 142.000 tỷ đồng, tăng gấp 17 lần về số lượng và tăng hơn 383 lần số vốn đăng ký so với năm 2004. Tổng vốn đầu tư xây dựng cơ bản toàn xã hội liên tục tăng qua từng năm, đến năm 2023 đạt 21.615 tỷ đồng, tăng gần 60.

tổng vốn đầu tư xây dựng cơ bản toàn xã hội liên tục tăng qua từ năm hai nghìn bốn đạt hai mươi một sáu trăm mười sáu

Sau khi lắng nghe các ý kiến đóng góp với nhiều ý tưởng hay, mang tầm chiến lược của các đại biểu, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Ít địa phương nào được Đảng, Nhà nước quan tâm, nhiều chủ trương, cơ chế chính sách và tạo điều kiện thuận lợi như Phú Quốc.
Thủ tướng biểu dương nỗ lực và thành tựu đạt được của chính quyền, quân và dân thành phố Phú Quốc nói riêng.
Tỉnh Kiên Giang nói chung trong suốt nhiều năm qua, đóng góp quan trọng vào thành tựu chung của đất nước. Cái ơn thứ nhất là cái tiềm lực.
đóng góp với nhiều ý tưởng hay mang tầm chiến lược của các đại biểu thủ tướng chính phủ phạm minh chính khẳng định
Hay là cao hơn. Cái thứ sáu là thời cơ thuận lợi hay là sau 20 năm phát triển Phú Quốc thực hiện cái quyết định 178 này.
Thì thời cơ thuận lợi của Phú Quốc được nhiều hơn.
Thủ tướng cũng chỉ rõ những tồn tại, hạn chế như sở hữu nhiều lợi thế ở mọi khía cạnh để trở thành một thành phố du lịch đẳng cấp.
Đang sống, song Phú Quốc vẫn chủ yếu phát triển các sản phẩm bất động sản du lịch nghỉ dưỡng về chiều rộng.
Thiếu những sản phẩm thu hút an cư lâu dài chiều sâu.
Chưa tạo được hệ thống sản phẩm du lịch chất lượng cao mang bản sắc riêng, kinh tế biển chưa phát triển đúng tiềm năng, lợi thế.
Hệ thống kết cấu hạ tầng chưa đáp ứng nhu cầu phát triển, quản lý rừng, đất đai, tài nguyên còn bất cập, tình trạng ô nhiễm môi trường, thiếu nước và sóng.
Một bộ phận nhân dân đời sống còn khó khăn khi phải nhường đất cho dự án.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mong muốn trong bất kể trạng thái nào, Phú Quốc cũng sẽ giữ được cân bằng để nhận diện ra được những ưu nhược điểm và tìm cách tháo gỡ để phát triển.

một bộ phận nhân dân đời sống còn khó khăn khi phải nhường đất cho dự án
Theo đó, Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch Đầu tư cùng tỉnh Kiên Giang, thành phố Phú Quốc phối hợp chặt chẽ với các bộ, cơ quan liên quan khẩn trương nghiên cứu, xây dựng đề án phát triển tổng thể thành phố Phú Quốc đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Trong đó có các cơ chế chính sách đặc thù phát triển Phú Quốc trong giai đoạn mới, với quyết tâm xây dựng Phú Quốc thành trung tâm dịch vụ du lịch sinh thái chất lượng cao, du lịch biển đảo.
Du lịch biển đảo tầm cỡ khu vực và quốc tế, kết nối với các trung tâm kinh tế lớn trong khu vực và thế giới, khẳng định thương hiệu du lịch Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới.
Phát huy truyền thống phụng đạo yêu nước, hộ quốc an dân của Phật giáo thời Lý Trần trong xây dựng nước Việt Nam phát triển, giàu mạnh, hướng tới hùng cường là chủ đề hội thảo khoa học quốc gia được khai mạc vào sáng nay.
Hội thảo do Ban Hướng dẫn Phật tử Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam phối hợp với Ban Tôn giáo thuộc Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam tổ chức.
Phật giáo đã có mặt và đồng hành cùng dân tộc Việt Nam trong hơn 20 thế kỷ qua, trải qua các triều đại phong kiến, nhất là thời kỳ Lý 1010-1225, Trần.
Với tinh thần từ bi, trí tuệ, vô ngã, vị tha, Phật giáo đã có sự gắn bó hòa đồng với truyền thống văn hóa bản sắc dân tộc Việt Nam.
Truyền thống phụng đạo yêu nước, hộ quốc an dân của Phật giáo thời Lý Trần thể hiện trên các phương diện kinh tế, chính trị, xã hội, nghệ thuật, kiến trúc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa, hội nhập sâu rộng, việc bảo tồn và phát huy những giá trị di sản tri thức của dân tộc qua các giai đoạn, thời kỳ lịch sử.
Là một nhiệm vụ mang tính chiến lược cho sự phát triển của quốc gia.
Các chư tôn đức giáo phẩm, các nhà khoa học tham dự hội thảo đã chia sẻ ý kiến, trao đổi kết quả nghiên cứu về vai trò của Phật giáo Việt Nam trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đặc biệt trong bối cảnh hội nhập quốc tế, khẳng định Phật giáo đã giữ vai trò quan trọng trong đời sống tín ngưỡng tôn giáo của người Việt Nam.

Các diễn giả đã thảo luận sôi nổi về thực trạng quan hệ Nga-Việt Nam gần đây, đưa ra những giải pháp thúc đẩy quan hệ hai nước trong nhiều lĩnh vực như chính trị, văn hóa, du lịch.
Ngày 30 tháng 3, tại vạch phân định đường biên giới cửa khẩu Mường Khương, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai và Bộ đội Biên phòng khu Mông Tự, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã tổ chức ra quân khởi động tuần tra song phương năm 2024.
Sau khi thống nhất các phương án tuần tra, hai bên đã tiến hành trao đổi sĩ quan liên lạc.
Theo đó, mỗi bên cử hai đồng chí sĩ quan liên lạc sang tuần tra trong đội hình của mỗi bên, cùng tổ chức tuần tra từ cột mốc 145 đến cột mốc 130.
Các đơn vị tuần tra cũng tuyên truyền phổ biến pháp luật cho cư dân hai bên biên giới.
Hoạt động tuần tra song phương giữa Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai Việt Nam và Bộ đội Biên phòng khu Mông Tự Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã trở thành một trong những điểm sáng trong công tác đối ngoại biên phòng.
Thông qua hoạt động này, lực lượng bảo vệ biên giới Việt Nam và Trung Quốc đã cùng nhau thúc đẩy, thắt chặt tình đoàn kết hữu nghị giữa hai nước, tạo sự tin tưởng, tăng cường hiểu biết lẫn nhau, góp phần xây dựng khu vực biên giới hữu nghị hợp tác và ngày càng phát triển.
Sáng nay tại nhà thi đấu và sân vận động Tây Hồ, Hà Nội, hơn 4.000 học sinh cấp trung học cơ sở và trung học phổ thông Lương Thế Vinh đã tham gia đại hội thể thao.
Hoạt động thể thao là một trong những hoạt động quan trọng thúc đẩy giáo dục toàn diện, lan tỏa phong trào học tập thi đua, có chí thì nên trong học sinh thủ đô.
Là ngôi trường tư thục đầu tiên của Việt Nam, thành lập năm 1989 dưới sự dẫn dắt của Phó Giáo sư Tiến sĩ Văn Như Cương, các thế hệ giáo viên, cán bộ, học sinh trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Lương Thế Vinh luôn thấm nhuần triết lý giáo dục, có chí.

Thế, sự kiện đại hội thể thao.
Nhằm thắp lửa, lan tỏa thêm nữa tinh thần học tập, phát triển toàn diện trí tuệ thể chất trong học sinh, phụ huynh, giáo viên nhà trường nói riêng, học sinh thủ đô nói chung.
Trong cái bối cảnh hiện nay, những cái vấn đề giáo dục của các em học sinh ngoài cái vấn đề giáo dục về kiến thức, chúng tôi giáo dục đầy đủ về các em về thể chất, tinh thần, làm thế nào để cho các em hội nhập với xã hội một cách nhanh nhất.
Đẩy mạnh hoạt động thể thao trong học sinh khối trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Không chỉ là một hoạt động ngoại khóa mà được xây dựng như một chương trình học tập phù hợp với độ tuổi, giới tính và đặc điểm sức khỏe cá nhân của từng học sinh. Trường có rất là nhiều hoạt động bổ ích ạ. Mỗi năm là trường sẽ tổ chức hai chuyến đi dã ngoại. Bọn con.
Đến Hoàng thành Thăng Long và đi tham quan Lăng Bác và Bảo tàng Hồ Chí Minh ạ. Ở đó bọn con được biết thêm rất nhiều về kiến thức về lịch sử và cả một đôi lúc một chút là về Bác Hồ kính yêu nữa ạ. Thì con thấy là những hoạt động này vô cùng cần thiết và bổ ích cho học sinh ạ. Đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục đào tạo theo nghị quyết 29 Trung ương đặt ra yêu cầu rất rõ ràng trong đổi mới chương trình, phương pháp giảng dạy.
Nhấn mạnh giáo dục toàn diện, trí, thể, mỹ, chú tâm đào tạo kỹ năng sống, kỹ năng xã hội cho học sinh.
Vì vậy, không chỉ các trường công lập mà các trường tư thục thủ đô đã và đang góp phần rất lớn vào những chuyển biến nâng cao chất lượng giáo dục thủ đô.
Xác định công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Một trong những tiêu chí quan trọng góp phần vào xây dựng nông thôn mới, mối quan hệ hai chiều giữa đảm bảo an ninh trật tự và phát triển kinh tế xã hội.
Giữa hai công tác này với củng cố hệ thống chính trị luôn có mối quan hệ gắn chặt với nhau.
Nhận thức đúng đắn về vấn đề đó, trong thời gian vừa qua, nhiều địa phương tại tỉnh Lạng Sơn đã đẩy mạnh ứng dụng toàn diện công nghệ số.
Đặc biệt là hệ thống camera an ninh, đảm bảo an ninh trật tự, nâng cao chất lượng đời sống của người dân.
Với phương châm sử dụng công nghệ phục vụ đời sống dân sinh, hiện nay địa bàn toàn xã Cường Lợi được trang bị hệ thống 19 camera an ninh.
Phân bổ đều và rộng khắp tại các thôn bản.
Từ khi triển khai hệ thống giám sát trên, an ninh trên địa bàn được cải thiện rõ rệt, đời sống bà con trở nên bình yên, an toàn và lành mạnh. Qua triển khai hệ thống camera an ninh thì chúng tôi đã thu được kết quả rất là tích cực, trích xuất dữ liệu liên quan đến phương tiện.
Tổ chức tiến hành triển khai xác minh và đã làm rõ được một số vụ việc liên quan an ninh trật tự và tham mưu các cấp chính quyền cũng như công an huyện xử lý và đạt kết quả cao.
Không chỉ là biểu tượng cho một mô hình nông thôn thế hệ mới, tiến tới sẽ trở thành thôn bản thông minh, hệ thống camera an ninh tại xã Cường Lợi còn là minh chứng tiêu biểu cho sự gắn kết giữa nhân dân địa phương và lực lượng công an xã.
Qua quá trình lắp camera an ninh đối với bản thân và gia đình thì cũng đã phối hợp với các đồng chí.
Công an thì cũng đã cung cấp được một số là những cái tài liệu trong camera để tạo điều kiện cho các đồng chí công an để thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Một trong cái tiêu chí của thôn thông minh mà để tiến tới xây dựng xã nông kiểu mẫu thì bây giờ trên địa bàn chúng tôi là đã có cái tổ camera an ninh.
Rồi các cái mô hình để phục vụ cho công tác điều tra.
Trấn áp tội phạm. Ngày 2 tháng 8 năm 2022, Thủ tướng Chính phủ ký quyết định số 924 phê duyệt chương trình chuyển đổi số trong xây dựng nông thôn mới.
hướng tới nông thôn mới thông minh giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Để thực hiện tốt công tác này, các địa phương cần chủ động nắm bắt, thực hiện ứng dụng các công nghệ mới phù hợp với hoàn cảnh của từng địa bàn.
Với sự phát triển của khoa học kỹ thuật, từ đó nâng cao hiệu quả hoạt động của cộng đồng.
Góp phần đưa chương trình xây dựng nông thôn mới đi vào chiều sâu, hiệu quả.
Và bền vững.
Hơn một tháng qua, tình trạng cua nuôi của nhiều bà con nông dân tỉnh Cà Mau chết hàng loạt trên diện rộng.
Tỷ lệ cua chết nhiều đã khiến cho nhiều hộ dân gặp không ít khó khăn và lo lắng.
Theo thống kê bước đầu, toàn tỉnh Cà Mau hiện có khoảng 19.000 hecta cua nuôi của người dân đang trong tình trạng bị chết.
Trong đó, cua nuôi chết tập trung nhiều nhất ở huyện Đầm Dơi với diện tích hơn 1.200 hecta, huyện Nam Căn hơn 600 hecta.
Tình trạng cua nuôi chết hàng loạt đã khiến thu nhập của nhiều bà con gặp không ít khó khăn. Cua thì năm nào nó cũng chết, cho nó vô mùa là nó chết, có năm nay là chết nhiều, nó chết 70-80%. Trước thì ví dụ như bình quân một ngày mình đặt cũng được triệu 2 triệu bạc, giờ là có khi không có con nào.
Các cơ quan chức năng cũng đã xác định nguyên nhân chính dẫn đến cua chết hàng loạt là do nhiễm ký sinh trùng giáp xác chân tơ.
Tình trạng cua chết hàng loạt và thiệt hại lớn đã diễn ra khoảng 3 năm trở lại đây mỗi khi vào mùa nắng nóng. Trước tình trạng này, chính quyền địa phương kiến nghị cơ quan.

đối với biểu tượng đế vương đối với hình tượng rồng

từ những bức cốn ở trên đỉnh làng cho đến những họa tiết hoa văn trên bia đá của làng mình
thành ra là con rồng ban đầu có thể là đặc quyền sở hữu của nhà vua
nhưng về sau nó trở thành sở hữu của cả cộng đồng
Theo các nhà nghiên cứu, rồng không được thờ cúng trong đình đền như những linh vật khác.
Chúng thường được thấy trong tư thế nằm chầu, rồng quấn quanh cột xây, rồng nằm uốn lượn trên mái đình.
Hình ảnh này chính là biểu tượng cho sự che chở, phục vụ, luôn sẵn sàng bảo vệ.
Hình ảnh này được thể hiện rất rõ ở đền Kim Liên, một trong tứ trấn Thăng Long xưa.
Ở đây, các nghệ nhân đã phác họa trên nóc mái đền là mô típ trang trí rất quen thuộc.
Mà dân gian vẫn quen gọi là lưỡng long chầu nguyệt.
Mô típ trang trí được cấu trúc bởi hai con rồng chầu vào một quả cầu lửa ở giữa, tạo hình đẹp, bố cục chặt chẽ. Cái kiểu này là kiểu long vàng, xong rồi nó hồi đầu.
Trong rất nhiều đình chúng ta sẽ thấy con rồng nó được thể hiện một cái đầu to bất thường.
Như là nó hơi có tính chất là dân gian là ngoa một chút, tức là hơi bỡn cợt một chút.
Tức là không con rồng nó không phải tỷ lệ thông thường mà có sức mạnh hay là nó gắn với quyền lực.
Và đây là một chút hơi hài hước.
Con rồng thì nó vẫn là một linh vật cao sang.
Vẫn là linh vật quyền quý mà đã được các triều đại phong kiến thâu nhận lại.
Nhưng mà nó không đủ sức để trở thành một cái biểu tượng độc quyền.
Và nó vẫn sống ở trong cái đời sống thường nhật của người dân.
Và đấy cũng minh chứng cho cái sức sống của văn hóa Việt.
Khi mà một cái biểu tượng nó vốn rất dễ bị quyền lực hóa, dễ bị sa dẫn.
Nhưng mà không, rồng người Việt vẫn rất là gần dân, vẫn là chan hòa cùng với cả những cái diễn xướng dân gian.
Rồng trong cuộc sống hay biểu tượng trong mỹ thuật.
Đều mang nhiều ý nghĩa tốt đẹp, là một yếu tố quan trọng ảnh hưởng đến tâm linh, cuộc sống và suy nghĩ của con người.
Linh vật rồng đã được hiện diện như một cơ thể sống tồn tại qua các tác phẩm nghệ thuật hay mỹ thuật dân dụng.
Góp phần không nhỏ vào niềm tin cội nguồn dân tộc.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự chiều nay của truyền hình nhân dân.